Kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Sáng nay 3 tháng 12 tại Hà Nội, Hội thảo khoa học quốc gia với chủ đề.
Sách lý luận chính trị với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc đã được tổ chức.
Dự hội thảo có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Với gần 70 tham luận của các nhà khoa học gửi đến hội thảo, sách lý luận, chính trị.
Với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, đã tập trung phân tích, đánh giá.
Làm sáng tỏ những vấn đề cơ bản như đánh giá những đóng góp quan trọng của chính sách lý luận chính trị.
Và công tác xuất bản lý luận, chính trị đối với việc thực hiện hai nhiệm vụ chiến lược xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc, xây dựng nhà xuất bản chính trị quốc gia Sự thật.
Trở thành trung tâm xuất bản, phát hành sách lý luận chính trị, giữ vai trò nòng cốt.
Phối hợp với các cơ quan có liên quan về xuất bản sách lý luận chính trị.
Theo chỉ thị số 44 CTTVK ngày 14 tháng 4 năm 2020 của Ban Bí thư.
Tại buổi hội thảo, ban tổ chức đã trưng bày giới thiệu nhiều ấn phẩm sách kinh điển.
Được xuất bản tại Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật trong thời gian qua.